Thưa quý vị, giáo dục hướng nghiệp và phân luồng học sinh sau trung học gồm cả trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Là một chủ trương lớn của ngành giáo dục nhằm đào tạo nguồn nhân lực phù hợp, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, một chủ trương đúng sẽ chỉ thực sự phát huy hiệu quả nếu như có cách thực hiện bài bản và minh bạch.
Vâng, đáng buồn là trong thời gian qua, đâu đó vẫn có những câu chuyện, những phản ánh từ phía phụ huynh học sinh về cách làm thiếu nhân văn của một số nhà trường.
Gần đây nhất là trường hợp những phản ánh về việc nhà trường yêu cầu học sinh lớp 9 có học lực không tốt phải chuyển trường hoặc là cam kết không thi vào lớp 10.
Dư luận đang băn khoăn liệu rằng chủ trương phân luồng hướng nghiệp cho học sinh đã bị thực thi một cách méo mó.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ cùng bàn luận về câu chuyện ngăn ngừa bệnh thành tích trong thực thi chính sách giáo dục.
Với khách mời là ông Lê Như Tiến, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội, đại biểu Quốc hội khóa 12.
Trên mạng xã hội, ngay khi câu chuyện của một phụ huynh trên địa bàn thành phố Hà Nội chia sẻ việc con gái bị nhà trường yêu cầu chuyển trường.
Hoặc phải cam kết không thi vào lớp 10 vì học lực không tốt, đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Bởi không ít phụ huynh đã từng ở trong hoàn cảnh tương tự.
Nhiều ý kiến băn khoăn bởi nếu đúng có cách thực thi như thế này thì chủ trương phân luồng hướng nghiệp cho học sinh đã bị làm cho méo mó.
Điều đáng nói, đây không phải là lần đầu tiên có những phản ánh như vậy và được cho là có căn nguyên từ bệnh thành tích.
Mặc dù sau đó, Phòng Giáo dục quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, trường Trung học cơ sở Dịch Vọng, quận Cầu Giấy khẳng định.
Nhà trường không có chủ trương yêu cầu các học sinh học không tốt phải chuyển trường và không thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Nhưng câu chuyện một lần nữa cho thấy ngành giáo dục cần nhìn nhận, đánh giá lại, rút kinh nghiệm trong công tác hướng nghiệp cho học sinh.
Lựa chọn cách làm đúng đắn, tạo sự đồng thuận và niềm tin đối với phụ huynh và học sinh.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa ông ạ, theo dõi clip vừa rồi và cá nhân ông thì cũng là một đại biểu Quốc hội.
Ông đã được lắng nghe rất nhiều ý kiến của các bậc phụ huynh cũng như là các nhà quản lý.
Từ cái góc độ của ông thì ông thấy rằng là đối với những cái câu chuyện như thế này được chia sẻ vào thời điểm này.
Nó có thể gây ra những cái ảnh hưởng như thế nào đối với tâm lý của phụ huynh cũng như là học sinh ạ?
Không phải là chỉ mạng xã hội chúng tôi cũng tiếp cận, mà tôi còn được nhiều thông tin phản ánh từ các phụ huynh học sinh đến với cá nhân tôi.
Là nếu như việc phân luồng là một chủ trương rất đúng đắn đã được thể hiện trong luật giáo dục nghề nghiệp.
Chúng ta cố gắng là phân luồng sớm để các em tiếp cận với lại cái giáo dục nghề nghiệp.
Thì đó là một chủ trương rất đúng đắn, nhưng mà biện pháp và cách thức làm mà không chuẩn thì nó lại làm cho cái chủ trương là bị méo mó đi.
Nếu như chúng ta dùng cái biện pháp là hành chính, mệnh lệnh, gò ép thì sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến tâm lý của học sinh và của phụ huynh.
Vì đây là chúng ta vận động tự giác và các em tự hiểu rằng năng lực của mình, khả năng của mình, trình độ của mình là ở cái luồng nào thì mình đi vào cái luồng đó.
Chứ phân luồng không có nghĩa rằng là ép buộc các em buộc phải đi theo luồng này, mà các em tự nguyện.
Nếu như chúng ta làm được như thế đó thì phụ huynh học sinh người ta cũng thấy, cũng tự nguyện và cũng vui vẻ để cho con em mình đi theo hướng phân luồng.
Còn nếu chúng ta cứ dùng mệnh lệnh hành chính gò ép thì sẽ tạo nó cái tâm lý căng thẳng và gần như là bị gò ép.
Thì họ sẽ không còn hứng thú để cho con em mình phân luồng nữa.
Như ông đã khẳng định rõ ràng là việc phân luồng cũng như là hướng nghiệp cho học sinh là một chủ trương rất đúng đắn và cần thiết.
Tuy nhiên là thay vì việc chúng ta sử dụng những mệnh lệnh hành chính thì chúng ta nên xem trọng cái công tác vận động hơn, đúng không ạ?
Thưa ông, từ cái câu chuyện này thì nhiều người cũng cho rằng là ngành giáo dục cũng cần phải rút kinh nghiệm.
Chúng ta có thể tháo những cái điểm nghẽn và có thể đảm bảo được minh bạch trong quá trình chúng ta phân luồng.
Ý kiến của ông như thế nào về vấn đề này?
Đúng như thế.
Tức là một số trường đó thì họ hiểu vấn đề này hơi cứng nhắc.
Cứ nghĩ rằng là phân luồng đối với học sinh sau trung học cơ sở đó càng nhiều thì càng tốt.
Nhưng không phải như thế mà phải xuất phát từ cái nguyện vọng của các em, nguyện vọng của phụ huynh học sinh.
Và quan trọng hơn.
Như tôi đã nói ở trên đó là phải giáo dục, tuyên truyền, thuyết phục.
Làm cho các em và gia đình, phụ huynh học sinh đó, người ta hiểu được là phân luồng nó có tác dụng tốt như thế nào.
Và đó là một chủ trương đúng đắn của chúng ta ra sao.
Vậy cái vai trò của cái công tác thanh tra, kiểm tra và giám sát cái quá trình này chắc chắn cũng rất là quan trọng đúng không ạ?
Chúng ta phải ngăn ngừa trước khi chúng ta giải quyết hậu quả.
Thanh tra, kiểm tra.
Là phải đi trước một bước.
Chứ không phải là.
Tôi cũng đã nói nhiều lần.
Trong lực lượng phòng cháy chữa cháy có một câu rất hay, tức là.
Phòng cháy hơn chữa cháy.
Trong ngành y tế thì có câu cũng rất hay là.
Phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Chúng ta ở trong lĩnh vực này cũng thế.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Phải đi trước một bước.
để ngăn chặn những tình trạng đó
Tình trạng là bệnh thành tích.
Hoặc là dùng mệnh lệnh hành chính.
Thay cho tuyên truyền, vận động, thuyết phục, giáo dục.
Thì đó là sai.
Nó là không đúng với cái định hướng của chúng ta.
Thưa ông ạ, bên cạnh đó thì cái việc là.
Hiện nay chúng ta lấy cái chỉ tiêu.
Cũng như là tỷ lệ đỗ tốt nghiệp của các em học sinh.
Để xem đấy là một cái cách để đánh giá thi đua.
Đối với các nhà trường.
Liệu rằng việc này có thể gây ra những hậu quả?
Và chúng ta lại liên quan đến cái câu chuyện là.
Bệnh thành tích không ạ?
Trước hết tôi khẳng định là thành tích.
Trong thi đua là tốt.
Bởi vì có thi đua thì có thành tích.
Nhưng mà bệnh thành tích thì không tốt.
Bệnh thành tích là anh nhấn mạnh quá về thành tích.
Anh lao vào việc là.
Thành tích bằng mọi giá.
Để đạt được cái thành tích đó.
Mà không thấy được là.
Nó đạt đến đâu.
Đến mức nào.
Có khi chỉ đạt được đến 5, 6.
Và vì bệnh thành tích.
cho nên chúng ta đưa lên chín mười
Chín mười.
Thì đó chính là bệnh thành tích.
Nó làm méo mó của thi đua.
Và nó làm méo mó đi.
Cái hình ảnh là chúng ta.
Hình ảnh là thi đua.
Là yêu nước của chúng ta.
Cho nên là chúng ta thấy là.
Nếu chỉ vì.
Để cho thi tốt nghiệp.
Mà đạt được cao hơn.
Thì loại các em có.
Trình độ trung bình hoặc trình độ thấp.
Không cho các em thi.
Để rồi trường mình.
Thi là đạt đến 7 8.
Thì đó chính là bệnh thành tích.
Và chúng ta cũng thấy là.
Rất là lo ngại.
Ở chỗ là trong nhiều năm qua.
Thì thi lên.
Sau một cấp học đó.
Thi thường là đạt.
80, 90, thậm chí là.
Gần như 100%.
Thì có đồng chí lãnh đạo.
Của Đảng và Nhà nước nói rằng là.
Nếu thế thì tổ chức thi làm gì?
Mà chỉ cần là.
Cái lực học của các em.
Trong quá trình những năm học.
Của cái cấp đó.
Thế là đủ rồi.
Nhưng cũng chỉ vì bệnh thành tích.
Và chúng ta nâng điểm.
Rồi chúng ta thậm chí là lộ đề.
Thậm chí là mớm lời trước.
Bớm lời giải trước.
Thì cũng làm cho cái.
Kết quả nó không phản ánh.
Đúng thực chất của thực tế.
Thì đó chính là bệnh thành tích.
Mà chúng ta cần phải.
Ngăn cản và đẩy lùi.
Một lần nữa.
Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình.
Vấn đề chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Và cảm ơn ông vì những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.